Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh, có thể nói đây là kế hoạch rất quan trọng không chỉ đối với Thành phố Hồ Chí Minh.
Mà còn tác động đến vùng kinh tế phía Nam trong thời điểm này là cơ sở mang tính pháp lý.
Để thành phố Hồ Chí Minh chuyển sang giai đoạn bình thường mới.
Từng bước hoàn thiện các giải pháp và thực hiện mục tiêu kép do Chính phủ đề ra.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên khẳng định, trong quá trình phòng chống dịch, mục tiêu tối thượng của Thành phố Hồ Chí Minh là bảo vệ sức khỏe và tính mạng của người dân.
Khi tình thế buộc phải áp dụng các biện pháp nghiêm ngặt thì luôn phải tính đến các yếu tố hạn chế mức thấp nhất ảnh hưởng tới sức khỏe cộng đồng và sức khỏe của nền kinh tế.
Khi tình hình dịch bệnh cơ bản kiểm soát được, nguy cơ đã giảm dần, Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện các chiến lược, kế hoạch để phục hồi kinh tế.
Từng bước mở cửa nền kinh tế là yêu cầu cấp thiết. Đây không chỉ là trách nhiệm của Thành phố Hồ Chí Minh đối với khu vực, với cả nước.
Mà còn là trách nhiệm trong quá trình đóng góp vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Phương châm của thành phố là không quá chậm so với yêu cầu nhưng cũng không chủ quan, nôn nóng mà phải thực hiện từng bước thận trọng, chắc chắn.
Ban Chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất chọn Cần Giờ, Củ Chi và quận 7, trong đó có một số khu công nghiệp, khu chế xuất, doanh nghiệp FDI đã đủ điều kiện để tiến hành cho hoạt động có kiểm soát.
Ngoài ra, hội nghị thống nhất lộ trình thực hiện 3 giai đoạn Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất.
Giai đoạn đầu từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10, giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 15 tháng 1 năm 2021.
Và giai đoạn sau đó, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên chia sẻ, tất cả các diễn biến tùy thuộc tình hình dịch bệnh thực tế, ông mong muốn.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sớm ban hành các chính sách đối với doanh nghiệp để phục hồi kinh tế, các chính sách về thu hút nguồn lực vào kinh tế, xã hội.
Nhất là hệ thống y tế. Trong từng quyết định đều phải lưu ý và hạn chế thấp nhất rủi ro có thể xảy ra. Nếu có rủi ro thì khắc phục, không để hậu quả lớn.
Mới đây, Sở Y tế tỉnh Trà Vinh đã cách chức ông Lê Hoàng Dũng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Trà Vinh do tiêm vaccine sai đối tượng.
Ngoài ra, ông Dũng còn bị kỷ luật về mặt Đảng.
Ông Kiên Sokha, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Trà Vinh cho biết vừa ký quyết định kỷ luật bằng hình thức cách chức đối với ông Lê Hoàng Dũng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Trà Vinh.
Theo Giám đốc Sở Y tế Trà Vinh, trước đó, Thành ủy thành phố Trà Vinh đã kỷ luật bằng hình thức cách chức Bí thư chi bộ Trung tâm Y tế thành phố Trà Vinh nhiệm kỳ 2020-2025 đối với ông Lê Hoàng Dũng.
Sau đó, Thành ủy thành phố Trà Vinh gửi kết quả kỷ luật sang Sở Y tế và đề nghị đơn vị này tiếp tục xử lý ông Dũng về mặt chính quyền.
Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Trà Vinh được xác định có liên quan đến những sai phạm khi triển khai tiêm vaccine COVID-19 sai đối tượng, ông Kha thông tin.
Theo báo cáo từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Trà Vinh, trong ngày 14 tháng 9, địa phương này ghi nhận 5 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Như vậy, đến nay tỉnh Trà Vinh ghi nhận 1.470 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 1.086 bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh, 19 bệnh nhân tử vong.
Thưa quý vị, Bộ Y tế đang lấy ý kiến về lộ trình từng bước trở lại trạng thái bình thường mới.
Tại các tỉnh, thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu Bộ Y tế có hướng dẫn biện pháp nới lỏng và khôi phục các hoạt động theo nguyên tắc mở cửa có lộ trình.
Từng bước có kiểm soát và liên tục đánh giá để kịp thời điều chỉnh phù hợp.
Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn lộ trình từng bước trở lại trạng thái bình thường mới.
Là các tỉnh, thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Theo đó, các tiêu chí trong hướng dẫn, lộ trình từng bước trở lại trạng thái bình thường mới.
Tại các tỉnh, thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Bao gồm tiêu chí kiểm soát dịch, tỷ lệ giường ICU, tỷ lệ tiêm vaccine COVID-19 và mức độ nguy cơ.
Dự thảo đưa ra 4 bước để địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Trở về trạng thái bình thường mới bao gồm.
Bước 1. Rà soát nguy cơ, tỷ lệ tiêm chủng và điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tại cấp xã, phường để phân loại thành 4 vùng: nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, nguy cơ và bình thường mới.
Bước 2, áp dụng biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 15 với khu vực đạt tiêu chí tiên quyết, tiêu chí động.
Và tỷ lệ tiêm vaccine COVID-19 cho người trên 18 tuổi đạt dưới 60%.
Mở các hoạt động ngoài trời với số lượng người hạn chế ở những nơi hoạt động.
Có lây nhiễm thấp và cho phép các hoạt động ở trong nhà có kiểm soát.
Những người đã tiêm vaccine, đặc biệt những khu vực có tỷ lệ tiêm vaccine cao.
Sẽ được ưu tiên khi tham gia giao thông và các hoạt động kinh tế xã hội.
Bước 3. Áp dụng biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 19 với khu vực đạt tiêu chí tiên quyết, tiêu chí động.
Có tỷ lệ tiêm vaccine COVID-19 cho người trên 18 tuổi đạt từ 60 đến 70%.
Mở thêm các hoạt động ngoài trời và một số hoạt động dịch vụ trong nhà.
với số lượng người hạn chế, đeo khẩu trang và kính chắn giọt bắn.
Những người đã tiêm vaccine COVID-19, đặc biệt những khu vực có tỷ lệ tiêm vaccine cao.
Sẽ được ưu tiên khi tham gia giao thông và các hoạt động kinh tế xã hội.
Bước 4. Thực hiện các biện pháp phòng dịch, chống dịch ở trạng thái bình thường mới.
Khi địa phương đạt tiêu chí tiên quyết, tiêu chí động và có tỷ lệ tiêm vaccine.
Cho người trên 18 tuổi đạt trên 70%.
Trước đó, tiêu chí tiên quyết để mở cửa kinh tế trở lại là kiểm soát được dịch bệnh.
Theo quyết định 3979 ban hành ngày 18 tháng 8 của Bộ Y tế bao gồm.
Số ca mắc mới tại cộng đồng theo tuần có xu hướng giảm liên tục.
So với 2 tuần liền kề trước đó và giảm ít nhất 50% so với tuần cao nhất trong đợt dịch.
Vừa qua, tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau cho biết.
Tỉnh này vừa phát hiện chùm 12 ca bệnh COVID-19.
Liên quan đến tiệm bánh trung thu MTT ở khóm 2, phường 4, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Trước đó, tỉnh này ghi nhận bệnh nhân MKX 33 tuổi, ngụ phường 2 thành phố Cà Mau.
Dương tính với COVID-19.
Theo điều tra dịch tễ, nhà của bệnh nhân nằm ở vùng đệm.
Khu phong tỏa, ngày 8 tháng 9 được dỡ phong tỏa.
Từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 9, hàng ngày bệnh nhân MKX ở nhà trực tiếp bán bánh trung thu.
Giữ khoảng cách 2 mét và giao nhận thông qua rổ đựng.
Sáng ngày 13 tháng 9, bệnh nhân đến trạm y tế phường 4 làm test nhanh dương tính.
Nên được lấy mẫu xét nghiệm PCR và có kết quả dương tính với COVID-19.
Đến tối ngày 13 tháng 9, cô của bệnh nhân MKX phát hiện dương tính với COVID-19.
Là bệnh nhân MTK, 69 tuổi, ngụ khóm 6, phường 1 đến tiệm bánh MTT.
Để chăm sóc mẹ bị bệnh.
Tiệm bánh của bệnh nhân MKX có 10 nhân viên, thực hiện 3 tại chỗ và 6 người trong gia đình.
Cũng chùm ca bệnh này, đến tối ngày 14 tháng 9 thì phát hiện thêm 10 ca dương tính với COVID-19.
Trong đó có bà nội là bệnh nhân TTL, 98 tuổi, mẹ là bệnh nhân TTDH, 53 tuổi.
Thím là bệnh nhân LKO, 49 tuổi, của MKX, cùng 7 nhân viên của tiệm bánh dương tính với Covid-19.
Ghi nhận 4 ca trong khu cách ly tập trung, trong đó có 2 ca bệnh nhân.
Liên quan đến chùm ca bệnh là nam công nhân tập đoàn thủy sản.
Ba ca bệnh được ghi nhận đang thực hiện cách ly hộ gia đình tại khóm 2, phường 9.
Đó là vợ chồng bệnh nhân HAD 31 tuổi, vợ là TKT 24 tuổi và con gái là bệnh nhân HGH 2 tuổi.
Trước đó, bệnh nhân HAD có đến hớt tóc tại tiệm của bệnh nhân DQL, thợ hớt tóc phát hiện dương tính ngày 24 tháng 8.
Và gia đình có 10 người dương tính với COVID-19.
Bệnh nhân HAD đã hoàn thành cách ly tập trung 14 ngày.
Và đang thực hiện cách ly tại hộ gia đình.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại